Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Và các bạn, Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 16 ngày 4 tháng 9 năm 2013 đối với đối tượng Sơn Dững, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Đại Bái A, xã Lạc Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội cướp tài sản. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 23 tháng 5 năm 2023 của Công an huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Sơn Đông, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Kiết Lợi, xã Lâm Kiết, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Đối với đối tượng Thạch Minh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Phong, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và đối tượng Trần Văn Phương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Đoàn Văn Tố, xã Đại Ân 1, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 3 tháng 8 năm 2015 của Công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.